Liên quan đến vụ giải cứu thành công hai bé gái bị mất tích ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin, ngày 10 tháng 4, Công an quận 1 phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Hình sự PC02.
Công an tp hcm vẫn đang đấu tranh lấy lời khai Phạm Huỳnh Nhật Vi, sinh năm 2003, ngụ tỉnh Tiền Giang.
chú quận Bình Thạnh, tp hcm, để làm rõ động cơ gây án.
Theo công an, Vi không có công việc ổn định và được bạn trai tru cấp tiền bạc.
Về căn hộ cao cấp ở trung cư Sài Gòn Pier, phường 22, quận Bình Thạnh, nơi giam giữ hai bé gái bị mất tích được xác định là do Vi thuê.
Theo đó, Vi thuê căn hộ trên từ ngày 3 tháng 4 với giá 18 triệu đồng một tháng.
Mục đích Vi thuê được xác định là sau khi bắt cóc hai bé gái sẽ đưa về đây giam giữ.
Quá trình điều tra, Vi cũng khai chọn căn hộ cao cấp ở trung cư Sài Gòn Pier vì đây là nơi an toàn, an ninh và cũng tránh được cơ quan chức năng phát hiện.
Riêng về động cơ bắt giữ hai cháu bé, công an vẫn đang điều tra để làm rõ.
Như đã thông tin, tối ngày 3 tháng 4, Nhật Vi tiếp cận hai bé gái NKTM 7 tuổi và LHTL 3 tuổi, là con của chị Nguyễn Thị Kim Chi 27 tuổi, ngụ quận 7, tại phố đi bộ Nguyễn Huệ khi hai bé đi bán kẹo tại đây.
Nhật Vi dùng bánh kẹo và tiền bạc dẫn dụ hai bé gái đi từ quận 1 sang quận 8, rồi đón taxi công nghệ đưa về căn hộ tại khu trung cư cao cấp Sài Gòn Pier để giữ lại.
Khi bị thất lạc hai con, chị Chi đã tìm kiếm khắp nơi trong nhiều ngày.
Từ chiều ngày 6 tháng 4, khi tiếp nhận trình báo của chị Chi, lực lượng công an quận 1 phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ của công an tp Hồ Chí Minh huy động 200 cán bộ chiến sĩ vào cuộc tìm kiếm.
Qua trích xuất hình ảnh camera ở nhiều địa điểm và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định được đường đi, chân tướng nữ nghi phạm và điểm đến cuối cùng của người này cùng hai bé gái tại khu Sài Gòn Pier.
Đến 10 giờ sáng ngày 8 tháng 4, tức sau 42 giờ kể từ khi tiếp nhận trình báo, lực lượng công an ập vào căn hộ trên.
Giải cứu thành công hai bé gái và tạm giữ nghi phạm Nhật Vi để điều tra.
Đại tá Nguyễn Hải Phước, trưởng công an quận 1 và đại diện phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh bàn giao hai bé cho mẹ.
Từ vụ việc Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê Tiền Giang, bắt cóc hai bé gái tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, tp Hồ Chí Minh.
Độc giả Dân Trí đặt câu hỏi về việc theo quy định của pháp luật, hành vi bắt cóc trẻ em có thể bị xử lý về những tội danh nào.
Những căn cứ pháp lý nào cần phải làm rõ để củng cố cho những tội danh đó?
Theo quy định của pháp luật hình sự, để xác định trách nhiệm hình sự đối với người bắt cóc trẻ em.
Vấn đề mấu chốt cần làm rõ là động cơ, mục đích và ý chí chủ quan của người thực hiện hành vi là gì.
Từ căn cứ này, có thể xem xét áp dụng một trong bốn tội danh theo Bộ luật Hình sự 2015.
Cụ thể, thứ nhất, nếu người thực hiện hành vi dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc thủ đoạn khác để bắt cóc.
Chiếm giữ hoặc giao cho người khác chiếm giữ, thì trẻ em có thể bị xử lý hình sự về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
theo điều một trăm năm mươi ba bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
Khung hình phạt cơ bản đối với tội danh này là 3 đến 7 năm tù và cao nhất có thể lên tới 15 năm tù.
Thứ hai, trường hợp người thực hiện hành vi bắt cóc trẻ em để làm con tin, phục vụ mục đích chiếm đoạt tài sản.
Thì có thể bị xử lý về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản theo điều 169 Bộ luật hình sự 2015.
Với tình tiết định khung phạm tội đối với người dưới 16 tuổi, theo khoản 2 điều này, mức áp dụng là từ 5 đến 12 năm tù.
Thứ ba, nếu hành vi bắt cóc.
Nhằm mục đích phục vụ việc mua bán người, trong đó bao gồm các hành vi như chuyển giao hoặc tiếp nhận trẻ em để giao nhận tiền.
Tài sản hoặc lợi ích vật chất khác, trừ trường hợp vì mục đích nhân đạo.
Chuyển giao hoặc tiếp nhận trẻ em để bóc lột tình dục, cưỡng bức lao động, lấy bộ phận cơ thể hoặc vì mục đích vô nhân đạo khác.
Hay tuyển mộ, vận chuyển, chứa chấp trẻ để thực hiện hai hành vi ở trên.
Thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội mua bán người dưới 16 tuổi theo Điều 151 Bộ Luật Hình sự 2015. Mức phạt cơ bản là 7 đến 12 năm tù và cao nhất là tù chung thân.
Thứ tư, nếu hành vi bắt giữ hoặc giam trẻ em nhằm làm con tin để cưỡng ép các cơ quan tổ chức cá nhân làm hoặc không làm một việc.
Như một điều kiện để thả con tin thì có thể bị xử lý hình sự về tội bắt cóc con tin theo điều 301 Bộ luật hình sự 2015.
Nếu thuộc tình tiết phạm tội với người dưới 16 tuổi theo khoản 2 điều này, khung hình phạt có thể áp dụng là 3 đến 7 năm tù.
Liên quan vụ việc, trao đổi với phóng viên, luật sư Nguyễn Văn Nam, đoàn luật sư thành phố Hà Nội nhận định.
Hành vi của Nhật Vi đã trực tiếp.
Xâm phạm đến nhiều khách thể về quan hệ nhân thân, quyền cơ bản của con người, công dân, quyền được chăm sóc, nuôi và sống chung với cha mẹ, quyền được bảo vệ của trẻ em.
Đối tượng Nhật Vi đã dùng thủ đoạn dụ dỗ trẻ em, đưa trẻ em thoát khỏi sự quản lý trông nom của cha mẹ để đưa về nơi ở của đối tượng.
Làm các cháu và mẹ các cháu rơi vào trạng thái tâm lý hoảng sợ.
Rất may các chiến sĩ công an đã kịp thời phát hiện và đưa trẻ về với mẹ của các cháu.
Hành vi của đối tượng thực hiện tại nơi đông người gây tâm lý hoang mang, hoảng sợ cho nhiều người khác.
Hành vi nêu trên được xác định là hành vi xâm hại trẻ em, là hành vi bị nghiêm cấm theo quy định của Luật Bảo vệ trẻ em.
Nên theo quy định của Bộ luật Hình sự 2015 và sửa đổi bổ sung năm 2017.
Thì người nào có hành vi bắt cóc trẻ em tùy theo mục đích, tình tiết, thực hiện hành vi phạm tội mà có thể cấu thành những tội danh sau đây.
Tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi quy định tại điều 153.
Tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
quy định tại điều một trăm sáu mươi chín
Tội mua bán người dưới 16 tuổi quy định tại điều 151.
Và tội bắt cóc con tin quy định tại điều 301.
Do vậy, để xác định chính xác tội danh đối với đối tượng Nhật Vi.
Cơ quan công an cần tập trung đấu tranh làm rõ về động cơ, mục đích của đối tượng Nhật Vi khi bắt hai trẻ nhỏ.
Tuy nhiên, qua quan sát diễn biến sự việc, luật sư Nam nhận định hành vi của đối tượng Nhật Vi có dấu hiệu phạm tội.
Chiếm đoạt người dưới 16 tuổi được quy định tại Điều 153 Bộ Luật Hình sự.
Bởi cho đến hiện tại, quá trình điều tra cho thấy.
Việc Nhật Vi bắt giữ trẻ không có yếu tố vụ lợi, không có mục đích chiếm đoạt tài sản.
Không nhằm mục đích bán các cháu nhỏ để kiếm tiền.
Trường hợp bị khởi tố điều tra, truy tố và xét xử về tội danh này.
Đối tượng Nhật Vi có thể đối diện với mức án hình phạt cao nhất, có thể lên tới 15 năm tù.
Ngoài ra, nếu bị hại có yêu cầu về bồi thường tổn thất thiệt hại về tinh thần, tài sản.
Đối tượng Nhật Vi có trách nhiệm bồi thường toàn bộ các thiệt hại về dân sự cho gia đình các cháu nhỏ.
Theo các quy định của Bộ luật dân sự.
Trường hợp qua đấu tranh với Nhật Vi, lực lượng chức năng làm rõ yếu tố vụ lợi trong vụ việc.
Đối tượng Nhật Vi có thể bị khởi tố về tội danh mua bán người dưới 16 tuổi.
Quy định tại Điều 151, có mức hình phạt cao nhất đến 20 năm tù hoặc tù chung thân.
Hoặc tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, quy định tại điều 169.
Với mức hình phạt cao nhất 20 năm tù hoặc tù chung thân.
Ông Nam cho rằng vụ việc là bài học cho các bậc phụ huynh trong việc quản lý con cái.
Với trẻ em ở độ tuổi này, chỉ cần rời mắt ra là các cháu có thể gặp nguy hiểm.
Đặc biệt là ở nơi công cộng.
Bởi vậy cần phải giáo dục các cháu kỹ năng sống khi gặp những tình huống nguy hiểm.
Để kịp thời phát hiện và có tín hiệu cho những người xung quanh can thiệp.
Hỗ trợ kịp thời, tránh những tình huống nguy hiểm có thể xảy ra đối với trẻ em.
Bà Trần Thị Quế Chi, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Khoa học Giáo dục và Đào tạo Tp hcm lưu ý.
Cha mẹ phải chủ động dạy trẻ những kỹ năng về phòng tránh bị bắt cóc.
Để việc này trở thành kỹ năng sống của trẻ.
Theo bà Chi, để dạy trẻ những kỹ năng này.
Cha mẹ cần hiểu được thủ đoạn và đối tượng có thể trở thành kẻ bắt cóc trẻ em.
Thủ đoạn chính của bọn bắt cóc trẻ em là lợi dụng tính chất ngây thơ.
Và thích được cho quà tặng của trẻ em.
Đối tượng bắt cóc trẻ em có thể là người lạ, cũng có thể là người thân, người quen.
Mục đích bắt cóc trẻ em thường là tống tiền, bán cho người khác hay bán ra nước ngoài.
Bọn bắt cóc trẻ em có thể tiếp cận khi trẻ đang chơi tại siêu thị.
Khu vui chơi hay công viên, trường học.
Bà nhấn mạnh, cha mẹ cần dạy trẻ những kiến thức như vậy.
Và thường xuyên nhắc trẻ cảnh giác về việc có thể trở thành đối tượng.
Cho bạn bắt cóc khi không có người thân bên cạnh, nhất là nơi công cộng.
Tám điều cần ghi nhớ để không bị bắt cóc.
Theo bà Chi, cần dạy trẻ 8 điều sau để có thể tự bảo vệ mình.
Khi không có người lớn ở bên cạnh.
Cụ thể, thứ nhất, không bắt chuyện với người lạ.
Thứ hai, không được nhận quà từ người lạ, người khác nếu không có sự cho phép của người lớn.
Thứ ba, cần giữ khoảng cách an toàn với người lạ.
Sao cho trong khoảng cách đó, trẻ có thể bỏ chạy, la lên nhờ sự giúp đỡ từ người khác.
Thứ tư, không tự ý đi theo người khác khi không có sự cho phép của cha mẹ hay người giám hộ.
Thứ năm, khi ở nhà, trẻ không tự ý cho người lạ hoặc người khác vào nhà.
Nếu không có ý kiến của người lớn trong gia đình.
Thứ sáu, không tự ý nói chuyện kết nối với người lạ qua mạng.
Trẻ cần báo ngay với cha mẹ hoặc người giám hộ.
Về việc người lạ chủ động kết nối với trẻ qua mạng.
Thứ bảy, tìm kiếm sự giúp đỡ từ xung quanh và hét lên khi cảm thấy có sự nguy hiểm.
Nếu mối nguy hiểm đang đe dọa, trẻ không thể hét lên.
Trẻ có thể tìm kiếm giúp đỡ bằng những cách khác như dùng ký hiệu.
Hành động có chủ ý để những người xung quanh phát hiện ra rằng trẻ đang mất an toàn.
Và thứ tám, ghi nhớ tên, số điện thoại của cha mẹ hoặc người giám hộ.
Bà Trần Thị Quế Chi nhận định, nhiều vụ bắt cóc trẻ em cho thấy.
Tầm quan trọng của việc dạy trẻ kỹ năng phòng tránh rủi ro bị bắt cóc.
Trẻ có kỹ năng thuần thục chính là cách tốt nhất để bảo vệ an toàn cho trẻ.
Khi trẻ tham gia các môi trường và cộng đồng xã hội.